Vào năm 2017. Bởi vậy, cần một chiến lược cho xây dựng thương hiệu quốc gia, không chỉ dừng ở việc công nhận.
Hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng thương hiệu, mà thương hiệu quốc gia cần vươn rộng cánh tay.
Xác định được những lợi thế khác biệt để tạo nên thương hiệu.
Thưa quý vị, đã có 80 quốc gia trên thế giới triển khai chương trình thương hiệu quốc gia.
Những con đường để đi đến thành công của các nền kinh tế phát triển là khác nhau.
Con đường xây dựng thương hiệu quốc gia cũng khác nhau.
Rất nhiều bài học nhưng không phải để sao chép một cách làm nào đó.
Cái cần học đó là cách các quốc gia chọn lựa con đường cho riêng mình, tạo ra được những điều khác biệt.
Tại Diễn đàn Thương hiệu Việt Nam 2019, ông Antonino Tedesco, trưởng ban kinh tế và thương mại.
Đại sứ quán Italia tại Hà Nội đã chia sẻ kinh nghiệm xây dựng thương hiệu quốc gia.
Vivere all Italiana, sống theo cách của người Ý, là slogan, là thông điệp để quảng bá về đất nước Italia.
Đây là một hành trình đầy cảm xúc để quảng bá các giá trị và kinh nghiệm về Made in Italia.
Chiến lược này kết hợp nhiều lĩnh vực trong cùng một cách thức tiếp cận chung và tổng hợp.
Các món ăn, sản phẩm thời trang, nội thất chính là điểm khởi đầu để thúc đẩy văn hóa, du lịch và thương mại.
Tất cả các bên cùng tập trung vào xúc tiến thương mại. Điều này rất quan trọng.
Bởi nền kinh tế của Italia cũng tăng trưởng dựa trên xuất khẩu. Số liệu của năm 2017, xuất khẩu của Italia tăng 7,3.
So với năm 2016 và chạm mức 448 tỷ euro.
Để có được thương hiệu Made in Italy nổi danh toàn cầu, hiện chỉ xếp thứ ba thế giới về độ bao phủ sau Coca-Cola và Visa.
Italia đã phải có chiến lược xây dựng và quảng bá rất đồng bộ, nhất quán của toàn bộ hệ thống cơ quan chính phủ.
Các bộ ngành chủ đạo trong lĩnh vực kinh tế thương mại và đối ngoại.
Cho đến mạng lưới cơ quan đại diện của chính phủ và các hiệp hội tại nước ngoài, từ đó tạo hiệu ứng lan tỏa và mở rộng độ bao phủ trên thị trường toàn cầu, góp phần gia tăng giá trị cho thương hiệu nổi tiếng này của quốc gia.
Vai trò của Bộ Ngoại giao Italia là cực kỳ quan trọng, là cánh cửa gắn liền Italia với thế giới. Đây là một kinh nghiệm hữu hiệu mà Việt Nam có thể học hỏi, tham khảo để xây dựng chiến lược thương hiệu quốc gia của mình trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam đang hội nhập ngày càng mạnh mẽ vào thị trường thế giới.
Vai trò của cơ quan ngoại giao cần được đẩy mạnh hơn nữa trong tiến trình xây dựng thương hiệu quốc gia của Việt Nam.
Các hoạt động hỗ trợ được hệ thống hóa qua mạng lưới các cơ quan ngoại giao, lãnh sự, cung cấp cho các công ty Italia để bảo vệ quyền lợi cho họ ở nước ngoài, đồng thời duy trì các cuộc đối thoại với chính phủ các nước liên quan, tăng cường nhận thức của doanh nghiệp về các điều kiện thiết yếu để thâm nhập sâu hơn vào thị trường toàn cầu.
Đồng thời bảo vệ tài sản trí tuệ. Chúng tôi đăng ký cái thương hiệu ra nước ngoài thôi thì cái chi phí để đăng ký cái thương hiệu này cũng rất là lớn. Rồi cái việc mà thông qua các cái kênh mà tham tán thương mại ở các nước thì đây cũng là một cái kênh để mà.
Đồng thời, song song với quá trình xây dựng, Italia cũng rất chú trọng việc bảo vệ các thương hiệu quốc gia, tránh để bị làm giả sẽ ảnh hưởng làm giảm giá trị thương hiệu.
Hàng giả trên thế giới là sản phẩm giả made in Italia. Bởi vậy, quốc gia này đã có một kế hoạch chiến lược được duyệt bởi Hội đồng chống hàng giả quốc gia để chống lại tình trạng hàng giả này.
Việc xây dựng thương hiệu quốc gia được thực hiện như thế nào? Đây là trò chơi đôi bên cùng có lợi.
Thương hiệu Italia và các nhãn hiệu thương mại nổi tiếng cùng có lợi.
Để quảng bá cho chương trình Made in Italy, nguồn ngân sách nhà nước đã có một kế hoạch đặc biệt với yêu cầu.
Về một khoản đầu tư lớn so với trước đây. Ngân sách đã chi 132 triệu euro trong năm.
Cùng với đó, Italia đã có kế hoạch và triển khai các sáng kiến về quảng bá ở nước ngoài.
Đặc biệt là các sản phẩm nông sản, thực phẩm đặc trưng của Italia được biết đến qua các chỉ dẫn địa lý.
Ở Việt Nam, một số hoạt động của chương trình Sống theo cách của người Ý đã được triển khai như tuần lễ ẩm thực Italia, Ngày hội thiết kế Italia.
2019.
nước pháp đã tạo nên một sản phẩm đặc biệt và một sản phẩm đặc biệt
Nước Pháp đã tạo nên một hướng đi khác biệt và chuyên biệt trong xây dựng thương hiệu quốc gia.
Được triển khai từ năm 2013, đây là một sáng kiến của chính phủ nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp khởi nghiệp của Pháp và xây dựng hệ sinh thái doanh nghiệp.
La French là một thương hiệu mở và bao trùm cho tất cả mọi người có liên quan trong quá trình phát triển các dự án sáng tạo trẻ tại Pháp.
Chương trình đã quảng bá doanh nghiệp khởi nghiệp của Pháp ra nước ngoài, tạo ra một cộng đồng lớn mạnh, thúc đẩy sự tăng trưởng của các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Qua đó, quốc tế hóa hệ sinh thái. Tại Pháp, French Tech có 13 thủ phủ và được phát triển thông qua 48 cộng đồng French Tech, những vườn ươm khởi nghiệp trên khắp thế giới. Trong đó, tại khu vực Đông Nam Á có Việt Nam.
Le French Tech đã thể hiện nước Pháp đón chào các công ty khởi nghiệp.
Là nơi hội tụ những nhân tài có tinh thần khởi nghiệp mạnh mẽ, nước Pháp đón chào các công ty khởi nghiệp và khuyến khích họ phát triển, tạo ra công ăn việc làm và giá trị gia tăng.
Nước Pháp có mong muốn.
Quốc tế hóa bằng cách thu hút đến Pháp các nhân tài và nhà đầu tư đến từ khắp nơi trên thế giới.
Thưa quý vị, trong những năm qua, nhận thức về xây dựng thương hiệu quốc gia của Việt Nam đã được nâng tầm và được chính phủ đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, để tiến tới thương hiệu quốc gia theo đúng nghĩa còn có rất nhiều việc phải làm.
Hoàn chỉnh chiến lược, định vị những mục tiêu cần ưu tiên như chuyển từ chỉ chú trọng.
Đến sản phẩm hàng hóa sang lĩnh vực dịch vụ, các thương hiệu vùng miền.
Để nâng cao thế mạnh của thương hiệu quốc gia Việt Nam, tạo một chiến lược đồng bộ, nhất quán và chuyên nghiệp về thương hiệu Việt Nam trên thị trường thế giới.
Bộ Công Thương đang xây dựng và sẽ trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án về chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam cho giai đoạn mới.
Và quy chế thực hiện, quản lý chương trình thương hiệu quốc gia.
Bên cạnh việc công nhận các doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia, thì trong giai đoạn mới, chương trình đang cân nhắc triển khai công nhận các nhãn hiệu tập thể.
Chỉ dẫn địa lý và đẩy mạnh các hoạt động quảng bá truyền thông cho thương hiệu của các địa phương, vùng như nhãn lồng Hưng Yên, cam canh, bưởi diễn, vải Thanh Hà, thương hiệu địa danh như Hạ Long, Hội An.
Nhiều chuyên gia lưu ý những thương hiệu ngành, sản phẩm, đặc biệt là ẩm thực đường phố như phở, bánh mì, cà phê hay thương hiệu biểu trưng như áo dài, nón lá Việt Nam cũng là những thế mạnh cần khai thác.
Hiện nay là cũng bước sang một cái thời kỳ mới, là chúng ta phải có sự thay đổi, phải có những cái điểm mới ở trong cái việc tiến hành cái chương trình thương hiệu quốc gia.
Về quy mô đương nhiên chúng ta phải mở rộng, về chất của nó chúng ta cũng phải có cái sự thay đổi.
Và nhất là cái việc chúng ta phải kết hợp giữa các cái thương hiệu của doanh nghiệp, thương hiệu sản phẩm, thương hiệu của các ngành, của các địa phương với cái thương hiệu quốc gia.
Và một cái điểm hết sức quan trọng mà các diễn giả cũng đã nói, đó là cái việc phải có sự quyết tâm.
Vì đây là một cái chương trình xúc tiến thương mại dài hạn, chương trình xây dựng thương hiệu quốc gia, quảng bá thương hiệu, bảo vệ thương hiệu quốc gia.
Đây là một chương trình xúc tiến thương mại dài hạn đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và chúng ta cũng phải có cái tầm nhìn dài hạn chứ không thể chỉ nhìn trong 3 năm, 5 năm, thậm chí là 10 năm. Bàn về cái chuyện.

Trở lại với thứ hạng của thương hiệu quốc gia, năm 2018, thương hiệu Việt Nam đã được cải thiện hai bậc nhưng chưa gia tăng được giá trị.
Về vấn đề này, theo bà Tôn Nữ Thị Ninh, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội, xây dựng thương hiệu quốc gia là quá trình tạo dựng và quản lý hình ảnh của quốc gia đó.
Có thể ví việc này như một bản hòa tấu. Trước hết phải sáng tác một bản nhạc chung, đó là nội hàm được xác định một cách đồng thuận giữa nhạc sĩ sáng tác, các chuyên gia, nhạc công, công chúng, các thành phần xã hội.
Và nhạc trưởng, nhà nước, chính phủ. Thách thức lớn của việc soạn bản nhạc này là phải tránh phân tán nội hàm theo kiểu cái gì cũng phải có, mà phải chọn lọc và có mũi nhọn.
Có thể nói thương hiệu là yếu tố quan trọng tạo nên sự thành công của một sản phẩm, của một doanh nghiệp, của một đất nước.
Không phải ngẫu nhiên mà các thương hiệu lớn trên thế giới đều gắn với những doanh nghiệp lớn, các tập đoàn kinh tế lớn, các nền kinh tế lớn.
Nước ta phát triển kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.
Đã rất sâu rộng, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ nước ta đã xấp xỉ với GDP của đất nước.
Có những mặt hàng đứng hàng đầu thế giới về kim ngạch xuất khẩu, nhưng lại chưa có những thương hiệu có uy tín ngang tương xứng, nên giá trị chúng ta thu được rất thấp.
Thực tế này đã kéo dài nhiều năm, đến nay chúng ta vẫn là quốc gia xuất khẩu nguyên liệu thô, gia công, lắp ráp.
Cung cấp những yếu tố đầu vào cho các tập đoàn lớn để họ tạo nên những thương hiệu lớn.
Bởi vậy cho nên xây dựng và phát triển thương hiệu quốc gia Việt Nam ngày nay càng trở thành yêu cầu cấp bách đối với đất nước ta, đối với các doanh nghiệp của Việt Nam chúng ta.
Và ngày nay chúng ta biết là kết nối toàn cầu này, chúng ta hoàn toàn có thể là chia sẻ và truyền bá và giới thiệu những sản phẩm, cái value của mình đến với tất cả mọi người, mọi ngóc ngách trên thế giới.
Cho nên là tôi cho rằng là có những công cụ, có thể những trang web.
Cái app mà chúng ta phải thiết kế để mà có một cái nơi giới thiệu nó tương đối là professional để thu hút cái quảng bá nhiều hơn cho cái thương hiệu, và như thế thì nhiều câu chuyện thành công nó sẽ tạo nên cái giá trị của chúng ta lớn hơn.
Cũng không phải là chỉ việc chúng ta là định hướng để đưa các cái sản phẩm của Việt Nam ra nước ngoài và ra thị trường thế giới và ngay cả ở ngay tại thị trường Việt Nam.
Nếu chúng ta mà có một cái thương hiệu quốc gia đủ mạnh và nằm trong cái nhận thức của người dân, của người tiêu dùng, của các cái doanh nghiệp thì chắc chắn là cái sức cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam sẽ được tăng lên rất nhiều.
Đau đáu với thông điệp sống theo kiểu Italia, tiến sĩ Võ Trí Thành, chuyên gia kinh tế cho rằng Việt Nam cần chọn ra một slogan ngắn gọn mà rất Việt Nam.
Có chuyên gia đánh giá cần phải nhìn nhận thương hiệu quốc gia như là cốt lõi quyền lực mềm.
Cho phép lan tỏa rộng rãi tên tuổi và hình ảnh tốt đẹp của đất nước đó.
Chính điều này đã cho phép một quốc gia như Singapore phát huy được sức thu hút và tầm ảnh hưởng vượt trên cả tầm vóc địa lý, dân số và trọng lượng kinh tế của mình.
Tìm một cái mô hình tăng trưởng, tìm một cái động lực tăng trưởng là phải tìm mà gắn với thực tiễn của Việt Nam, gắn với cái giai đoạn phát triển hiện tại của Việt Nam và gắn với một cái xu thế hiện tại của thế giới.
Chúng ta phải luôn luôn là.
Suy nghĩ rằng nguồn lực của chúng ta rất hạn chế, cho nên phải tập trung vào những việc gì thật là key nhất cái và hiệu quả nhất.
Và chúng tôi cho rằng và như vậy thì nhiều khi có những chương trình chúng ta có như là xúc tiến thương mại rồi thương hiệu quốc gia rồi xúc tiến du lịch, chúng ta rất nhiều nhiều nhiều chương trình như thế.
Thì cũng cần những sự phối hợp tốt hơn.
Trong việc là sử dụng cái vốn ngân sách.
Vào những chương trình này.
Vậy con đường nào để thương hiệu quốc gia của Việt Nam đi đến thành công?
Đây là một chiến lược, sách lược quan trọng cho định vị thương hiệu quốc gia và sự phát triển bền vững của kinh tế Việt Nam.
Mô hình tăng trưởng truyền thống tức là phải có công nghiệp trước rồi dịch vụ sau, dường như là cần phải xem xét lại.
Mà người ta cho rằng tức là thế giới đang đi vào dịch vụ nhanh hơn so với truyền thống.
Nhờ những cái phát triển vượt bậc của cái công nghệ thông tin và cái internet, rồi nhờ các cái cơ chế về toàn cầu hóa.
Bản chất của toàn cầu hóa dẫn đến là thương mại dịch vụ tăng trưởng nhanh hơn rất nhiều so với hàng hóa.
Đã có nghiên cứu của Ngân hàng Thế giới về 81 nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam.
Ở nhóm có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất, chiếm tỷ lệ 25%, trong 12 năm từ năm 1991 đến năm 2013 có GDP tăng trưởng gấp đôi.
Thì đóng góp của dịch vụ làm thay đổi GDP 2,1%, trong khi đó công nghiệp là.
0,6%. Nhóm thứ hai có GDP tăng trưởng từ 100 đến 200%, nhóm này chiếm 48%, thay đổi tỷ trọng đóng góp vào GDP của dịch vụ.
Làm thay đổi GDP 6,5%, trong khi công nghiệp là 1,6.
Nhóm thứ ba là nhóm có GDP tăng trưởng từ 200 đến 300%, nhóm này chiếm 15% số nước.
Thì thay đổi tỷ trọng của dịch vụ làm thay đổi GDP 7,5%, trong khi công nghiệp là 0,7%.
Nhóm 4 có GDP tăng trưởng trên 300%, nhóm này chiếm 10%, có mức thay đổi tỷ trọng đóng góp vào GDP.
Dịch vụ làm thay đổi GDP 10,8%, trong khi công nghiệp là 0,1.
Tính chung lại cả 81 quốc gia, về thay đổi tỷ trọng đóng góp của GDP, dịch vụ làm thay đổi GDP 6,2%, trong khi công nghiệp là.
0,5%. Để xây dựng thương hiệu quốc gia hoàn toàn không chỉ là dựa vào những sản phẩm của các doanh nghiệp.
Đó là cách đi giai đoạn đầu của chúng ta thôi. Rõ ràng.
Muốn xây dựng được hình ảnh quốc gia Việt Nam, chúng ta phải huy động tổng hợp các nguồn lực.
Trong đó kể cả cộng đồng người Việt ở nước ngoài, trong đó cả về lĩnh vực ngoại giao, trong đó kể cả cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Và đặc biệt là liên quan đến vấn đề hiện nay chúng ta, tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải tập trung ngay.
Đó là kết nối với các lĩnh vực du lịch, phát triển thương hiệu của các cái điểm đến du lịch.
Khai thác tối đa là những cái tài sản thương hiệu, tài sản trí tuệ của các cái địa phương.
Các giá trị văn hóa truyền thống của các địa phương.
Cái đó là cái sẽ giúp chúng ta có thể tạo dựng một hình ảnh khác biệt hơn, thu hút đầu tư tốt hơn.
Thương hiệu quốc gia không chỉ là chỉ liên quan đến công tác điều hành các hoạt động kinh tế của chính phủ.
Hoạt động kinh doanh sản xuất hay dịch vụ của doanh nghiệp.
Quan trọng hơn hết là mỗi người dân Việt Nam nhận thức được giá trị và trách nhiệm của bản thân.
Trong xây dựng hình ảnh quốc gia Việt Nam.
Chúng ta cũng bước sang một cái thời kỳ mới là cũng không phải như tôi đã nói là chỉ có doanh nghiệp.
Cái thương hiệu của các cái sản phẩm.
Kết tinh, sự kết hợp của các bộ ngành, của các địa phương và không những là thương hiệu của sản phẩm doanh nghiệp.
Mà chúng ta còn phải quan tâm đến về cái việc thu hút đầu tư liên quan đến cái việc thương hiệu của du lịch.
Để có thể kết nối cũng như là kêu gọi sự quan tâm và đồng hành của tất cả các đối tượng.
Ở trên toàn Việt Nam chúng ta và đặc biệt kể cả những người dân.
Rõ ràng trong giai đoạn đầu, do chưa có nhiều nguồn lực, chưa có nhiều kỹ năng trong xây dựng thương hiệu quốc gia.
Nên việc tập trung vào việc lựa chọn những thương hiệu sản phẩm, dịch vụ để từ đó xây dựng thương hiệu quốc gia là hướng đi phù hợp.
Nhưng đó chỉ là cách đi mang tính thời điểm.
Và đến thời điểm này, đây không còn là hướng đi duy nhất.
Cần tạo ra một nền tảng để gắn kết các nguồn lực, khai thác các giá trị cốt lõi, khác biệt của quốc gia.
Xây dựng thương hiệu quốc gia không chỉ quảng bá hình ảnh quốc gia.
Mà còn lan tỏa rộng rãi trong nước và quốc tế giá trị cốt lõi của tinh thần dân tộc Việt.
Đằng sau thương hiệu quốc gia là sự tự hào, tự tôn của dân tộc, của con người Việt Nam.
Chương mới của câu chuyện thương hiệu quốc gia đó là một chiến lược phù hợp.
Khi Việt Nam đã đạt được vị thế cao hơn trên bình diện quốc tế.
Đây cũng là vấn đề cần đặt ra để thích nghi và đối diện với những xu thế biến chuyển của kinh tế thế giới trong thời gian tới.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo phát sóng lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Đi mang tính thời điểm.
Và đến thời điểm này, đây không còn là hướng đi duy nhất.
Cần tạo ra một nền tảng để gắn kết các nguồn lực, khai thác các giá trị cốt lõi, khác biệt của quốc gia.